Kể từ khi xuất hiện vào tháng 2 đầu năm, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát trên toàn bộ 63 tỉnh thành của nước ta.
Số lợn bị tiêu hủy lên tới 5 triệu con và dịch bệnh vẫn đang có diễn biến rất phức tạp.
Nhằm nâng cao kiến thức và trao đổi các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Hội thảo đã chia sẻ kinh nghiệm về ứng phó với dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Diễn ra tại Hà Nội trong 3 ngày từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 9.
Hội thảo sẽ tập trung vào cập nhật tình hình dịch bệnh tại Việt Nam và trên thế giới trong thời điểm hiện tại.
Thảo luận cách thức thực hiện ứng phó với dịch bệnh giai đoạn đầu và chẩn đoán phân biệt, chẩn đoán xét nghiệm, vệ sinh và phòng bệnh bằng thuốc.
Cũng tại sự kiện, Việt Nam kêu gọi sự liên kết của các nước, tổ chức quốc tế với chuyên môn kinh nghiệm của mình.
Cùng hỗ trợ và đối phó với dịch bệnh trong bối cảnh Việt Nam có tới 2,5 triệu hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Là hình thức chăn nuôi dễ lây lan dịch bệnh và đặc biệt là khi chưa có vaccine giúp phòng chống bệnh hiệu quả.